Làm thế nào để có thể bảo vệ môi trường thích ứng với biến đổi khí hậu?
Chính là bài toán đang tìm lời giải của các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như doanh nghiệp và người dân.
Giờ trái đất là một sự kiện góp phần tìm lời giải cho bảo vệ môi trường.
Bằng các hoạt động tuyên truyền thiết thực cho giới trẻ và người dân.
Đây là lần đầu tiên bạn trẻ Lê Thu Hà, sinh viên trường Cao đẳng Y tế Hà Nội.
Tham gia một cuộc thi vẽ tranh cổ động.
Cùng với Hà còn có gần 50 bạn học sinh sinh viên khác tham gia thi vẽ.
Cuộc thi vẽ tranh cổ động này là một trong nhiều hoạt động.
trong chuỗi sự kiện hướng dở cháy đất năm hai nghìn mười tám
2018. Mình có được nghe qua một vài lần vì là anh trai mình đã tham gia.
Với lại là mọi người tuyên truyền mình xem ở trên đài truyền hình ấy.
Thì là mình thấy chương trình này cực kỳ bổ ích.
Và là giúp cho mọi người hiểu biết hơn về cuộc sống của mình.
Không khí mình cảm thấy hôm nay thì cực kỳ là náo nhiệt và vui và là cực kỳ sôi động.
Giờ trái đất.
Là sáng kiến của Tổ chức Quốc tế về Bảo tồn Thiên nhiên WWF khởi xướng.
Đến nay, đã có gần 7.000 thành phố tại 187 quốc gia và vùng lãnh thổ hưởng ứng.
Kể từ năm 2009 đến nay, Việt Nam đã tham gia chương trình Giờ trái đất được 9 năm.
Qua mỗi năm, nhận thức của người dân trong việc tiết kiệm năng lượng cũng đã có nhiều chuyển biến.
Năm nay chúng tôi cũng rất là ủng hộ khẩu hiệu của Bộ Công Thương đưa ra.
Đấy là sống xanh hơn.
Và đây cũng là một cái dịp mà mỗi một cá nhân, mỗi một tổ chức.
Có thể nhìn lại xem là mình có thể làm gì.
Từ những cái cuộc sống, những cái hành động trong cuộc sống hàng ngày.
Để có thể giảm thiểu cái dấu chân sinh thái của mình lên với trái đất.
Lời kêu gọi của chúng tôi năm nay đấy là kết nối với trái đất.
Bởi vì mỗi cá nhân chúng ta là một cái thành phần rất là nhỏ.
Trong cái mạng lưới sự sống rộng lớn.
Và Đam mê mong muốn rằng là chúng ta hãy.
Năm nay chúng ta hãy kết nối với những cái điều cơ bản nhất của cuộc sống.
Để từ đó chúng ta có thể là đưa ra những cam kết cụ thể.
Để bảo vệ môi trường, bảo vệ cuộc sống của chúng ta.
Với thông điệp "Hôm nay tôi sống xanh".
Đã cùng nhau tham gia nhiều hoạt động sôi nổi như đi bộ, vẽ tranh.
Truyền tải đi thông điệp bảo vệ hành tinh xanh.
Tiết kiệm năng lượng cũng như nâng cao nhận thức về công cuộc chống.
và ứng phó với biến đổi khí hậu trên hành tinh.
Chính từ những hành động nhỏ hàng ngày của mỗi người.
Sẽ mang lại những hiệu quả cực kỳ to lớn trong tương lai.
Đó là việc chúng ta tiết kiệm năng lượng.
Chúng ta hãy tắt điện vào những giờ cao điểm.
Chúng ta sẽ cùng nhau sử dụng những cái thiết bị tiết kiệm năng lượng.
Chúng ta hãy sử dụng những nguồn năng lượng sạch.
Ví dụ như là xăng sinh học, vân vân.
Những điều đó thì không chỉ mang lại những lợi ích cho chính gia đình của mình.
Mà lại còn là một cái lợi ích cụ thể dành cho xã hội.
Đó là việc chúng ta sẽ cùng giúp con người sống gần hơn với thiên nhiên.
Giúp bảo vệ màu xanh của trái đất.
Kết quả của chiến dịch không chỉ dừng lại ở những con số tiết kiệm điện năng.
Mà còn mang ý nghĩa lớn, tác động đến mọi người dân.
Gìn giữ nguồn năng lượng và môi trường cho thế hệ mai sau.